Tại phiên họp tập thể UBND tp Hà Nội tháng 2, sáng nay Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã phê bình Sở Nội vụ.
Vì thực hiện không đúng quy trình về ban hành kế hoạch tuyển dụng gần 1.000 cán bộ công chức viên chức cấp phường.
Ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu hủy bỏ kế hoạch và Sở Nội vụ phải rà soát 584 phường xã xem nhu cầu thực tế thiếu người đến đâu.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố xem xét.
Theo ông Trung, công việc ở phường giờ đã giảm đi nhiều khi đã áp dụng dịch vụ công trực tuyến, chi trả lương hưu đã qua bưu điện.
Tuyển dụng thêm 1.000 người là không ổn.
Phó Giám đốc Sở Nội vụ Nguyễn Thị Liễu cho biết kế hoạch trên đã trình thành phố xem xét.
Sau cuộc họp, sở sẽ cho rà soát lại số lượng công chức cần tuyển ở cấp xã phường để trình thành phố.
Trước đó, Sở Nội vụ đề xuất tuyển dụng 1.000 chỉ tiêu cho 5 chức danh công chức cấp xã để bù lại số người đã nghỉ hưu hoặc luân chuyển.
Sáng nay, Ban Tuyên giáo Thành ủy Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị thu thập ý kiến từ các ngành và các đơn vị liên quan về nội dung tiêu chí thành phố đáng sống.
Và nhằm góp phần xây dựng phát triển Đà Nẵng theo hướng văn minh, hiện đại, nhân văn với có bản sắc riêng.
Cụ thể, dự thảo có 6 nhóm tiêu chí gồm tiêu chí phát triển con người, tiêu chí quản lý, tiêu chí cơ sở hạ tầng.
Tiêu chí môi trường kinh tế, tiêu chí môi trường sống và tiêu chí đời sống văn hóa xã hội.
Trong 6 nhóm này, thành phố Đà Nẵng chia thành 28 tiêu chí cụ thể.
Ông Đặng Việt Dũng, trưởng ban tuyên giáo Thành ủy Đà Nẵng cho biết, lâu nay cảm nhận về thành phố đáng sống chỉ được du khách đánh giá qua các chuyến du lịch.
Cảm thấy thành phố trong lành, sạch sẽ, thân thiện, bầu không khí thoáng mát, vì vậy cần thiết phải đưa ra tiêu chí phấn đấu cụ thể.
Ban Tuyên giáo Thành ủy Đà Nẵng sẽ báo cáo thường trực Thành ủy và sẽ lấy ý kiến tham vấn toàn xã hội để đưa ra bộ tiêu chí chuẩn.